Nhân dịp dự kỳ họp thứ 17 của Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia.
Về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học và kỹ thuật tại Phnom Penh, Campuchia.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến chào Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh trân trọng chuyển lời thăm hỏi.
Của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thủ tướng Hun Sen.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn dành nguồn lực thích đáng.
Để hỗ trợ Campuchia trong nhiều lĩnh vực, đặc biệt là đào tạo và phát triển.
Nguồn nhân lực chất lượng cao, phát triển cơ sở hạ tầng, an sinh xã hội.
Ngoài ra, các bộ ngành địa phương của hai nước cũng đang hợp tác hết sức chặt chẽ.
Giúp đỡ nhau một cách thiết thực, góp phần tăng cường tình hữu nghị lâu bền giữa hai nước.
Trong phần đáp lời, Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng trước những kết quả đạt được.
Đánh giá cao Bộ Ngoại giao và các bộ ngành hai bên đã nỗ lực duy trì đều đặn cơ chế.
Ủy ban hỗn hợp, góp phần thúc đẩy trao đổi hiểu biết lẫn nhau.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong hợp tác song phương.
Thủ tướng Hun Sen đánh giá cao các cơ quan liên quan hai nước đã cơ bản hoàn tất công việc.
Phân giới cắm mốc 84% đường biên giới giữa hai nước để có thể ký kết chính thức trong thời gian tới.